Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện tình hình ảnh và thông tin chia sẻ của một bà mẹ ở Hưng Yên.
Kể về quá trình sinh con tại nhà, tự đỡ đẻ mà không có sự hỗ trợ của cán bộ y tế.
Cháu bé sơ sinh sau đó cũng không được cắt rốn và không được tiêm phòng.
Các chuyên gia y tế đã lên tiếng phản đối hành vi nguy hiểm này.
Mặc dù chưa xác định được nhân vật bà mẹ và cháu bé sơ sinh trong bài viết này trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cảnh báo nếu trường hợp này là có thật.
Thì đây là một việc làm hết sức nguy hiểm, có thể đe dọa tính mạng cả mẹ và con.
Trước sự việc này, Bộ Y tế khuyến cáo các bà mẹ khi mang thai và sinh đẻ.
Cần phải đến cơ sở y tế để được quản lý thai, chăm sóc thai nghén, đỡ đẻ.
Cũng như chăm sóc mẹ và con sau đẻ theo đúng quy trình chuyên môn.
Bộ Y tế cũng đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố thông tin quán triệt đến các đơn vị trực thuộc.
Có liên quan đến chăm sóc sức khỏe bà mẹ, trẻ em, tăng cường công tác quản lý thai.
Chăm sóc thai nghén, đỡ đẻ, chăm sóc sau sinh, đẩy mạnh công tác giáo dục truyền thông.
Tuyên truyền vận động người dân tại địa phương đi khám thai và sinh đẻ tại cơ sở y tế.
Đặc biệt là tuyến cơ sở, nhằm hạn chế tối đa tình trạng đẻ tại nhà, tự đỡ đẻ như trường hợp nêu trên.